Ở Thủ Thiêm vào kỳ họp của Quốc hội sắp tới. Thưa quý vị và các bạn, những căn hộ, biệt thự, nhà vườn xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã từng có kết luận vi phạm từ Thanh tra Chính phủ vào năm 2000.
Thế nhưng từ đó đến nay đã 12 năm trôi qua, những công trình vi phạm không những không bị dẹp bỏ mà thậm chí rất nhiều căn biệt thự khác thi nhau mọc lên và công khai hoạt động kinh doanh du lịch.
Hàng chục nghìn mét vuông đất rừng phòng hộ ở Sóc Sơn bị chuyển nhượng, thậm chí là đã có hàng trăm trường hợp được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi xây dựng công trình kiên cố. Bắt nguồn từ.
Những sai phạm trong quản lý đất rừng, thế nhưng lời giải cho những sai phạm này hiện vẫn đang bị bỏ ngỏ. Những căn hộ, biệt thự, nhà vườn xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã có kết luận vi phạm của Thanh tra Chính phủ từ năm 2006.
Thế nhưng 12 năm qua, những công trình vi phạm không những không bị dẹp bỏ, mà thậm chí rất nhiều căn biệt thự khác thi nhau mọc lên và công khai hoạt động kinh doanh du lịch.
Từ những căn nhà nhỏ cho thuê với hình thức homestay cho đến những căn biệt thự nguy nga và thậm chí cả khu du lịch sinh thái rộng lớn đều mọc lên trong diện tích rừng phòng hộ.
Những con đường trong rừng bị cây nát vì mật độ xây dựng diễn ra liên tục. Thừa nhận việc người dân tự ý mua bán trao tay đất rừng, xây dựng trên đất lâm nghiệp là vi phạm pháp luật.
Thế nhưng lãnh đạo xã Minh Phú lại cho rằng.
Nó khó khăn trong vấn đề là.
Xử lý vi phạm.
Bởi vì có thể nói là sau kết luận thanh tra chính phủ năm 2006 thì có nêu là chưa có chính sách đền bù đối với những hộ dân đang làm nhà, đang sinh sống ở đó.
Vẫn để tồn tại.
Còn nếu mà đề nghị các hộ dân đó di rời thì đương nhiên phải có chính sách đền bù.
Nhưng vẫn chưa có chính sách đền bù thì đương nhiên các hộ dân vẫn ở sinh sống đến thời điểm bây giờ.
Có một cái khu rừng phòng hộ của Hà Nội ở Sóc Sơn mà đã bị vi phạm liên tục trong bao nhiêu năm nay.
Và cái bức tranh bây giờ tức là nó nham nhở.
Nó không còn là một cái khu rừng mà nối dài nữa.
Cấp xã là cái cấp phải xử lý.
Bởi vì những các người địa phương người ta có quyền được hưởng và cũng có quyền được lao động trong cái chuyện xây dựng và bảo vệ rừng phòng hộ.
Thì chính người ta là những người vi phạm đầu tiên.
Thì chúng ta thấy rất rõ, tức là mình gọi là cái thực thi pháp luật.
Nó không nghiêm.
Thế thì đáng lẽ là ngay ban đầu.
Mà chúng ta nghiêm rồi thì chúng ta làm rất dễ.
Ngày 16 tháng 10 vừa qua, Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cùng Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn đã có buổi họp báo trả lời về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn huyện.
Và đã đề cập đến thực trạng xây dựng, công tác quản lý đất đai, xử lý vi phạm đất rừng phòng hộ trên địa bàn huyện, đặc biệt là tại các xã Minh Phú và Minh Trí.
Theo trả lời của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, lý do thanh tra chính phủ đã kết luận nhưng vẫn tồn.
Hiện trạng này là do tình trạng sử dụng đất phức tạp, đất có rừng trồng lấn trên đất nông nghiệp, các dự án đầu tư du lịch sinh thái phân bổ rộng nên quản lý gặp khó khăn.
Ủy ban nhân dân huyện đã kiểm tra và giao các xã phải xử lý xong các công trình vi phạm trong tháng 11 năm 2015.
Chỉ đạo giao cho thanh tra thành phố thanh tra toàn diện cái việc vi phạm của đất rừng và trật tự xây dựng trong khu vực rừng. Thì sau thanh tra thì Ủy ban nhân huyện cũng những cái nội dung liên quan đến thực hiện chỉ đạo ban huyện thì trong quá trình thanh tra và kết luận thanh tra thì cũng sẽ có cái trách nhiệm cụ thể của cán bộ, thì ủy ban huyện sẽ nghiêm túc thực hiện theo chỉ đạo của ban thành phố.
Tuy Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã kiểm tra và giao xuống các xã xử lý, đình chỉ xây dựng những công trình vi phạm.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
thì hiện tại những công trình mọc lên.
Trong phạm vi rừng phòng hộ hiện vẫn đang tiếp tục hoạt động kinh doanh.
Thậm chí là nhiều công trình vẫn đang tiếp tục xây dựng.
Riêng tại hai xã Minh Trí và Minh Phú, huyện Sóc Sơn.
Từ năm 2015 đến nay, nhiều cá nhân đến thu mua gom đất với tổng diện tích lên đến hàng chục hecta để xây biệt thự, khu nghỉ dưỡng.
Thời điểm phóng viên có mặt tại địa bàn hai xã Minh Phú và Minh Trí.
Những công trình xây dựng lấn chiếm rừng phòng hộ vẫn gấp rút được hoàn thiện.
Những công trình vi phạm khác vẫn hoạt động bình thường.
Những biển quảng cáo chỉ dẫn cho du khách vẫn xuất hiện công khai khắp nơi.
Tại Việt Phủ Thành Trương, một trong những công trình xây dựng trên khu đất có nguồn là rừng đặc dụng.
Vẫn đang duy trì hoạt động bán vé, tham quan cho du khách.
Có thể thấy suốt 12 năm qua, dù có kết luận vi phạm.
Nhưng việc xử lý hầu như không có, mới chỉ dừng ở xử lý hành chính.
Vậy nên trước thực trạng này, dư luận không khỏi đặt ra câu hỏi.
Liệu lần này những vi phạm.
Có được xử lý rứt điểm hay không.
Chúng ta phải có hai cái lựa chọn, một cái dài hạn và cái ngắn hạn.
Ngắn hạn để xử lý tạm thời bây giờ.
Còn cái dài hạn chúng ta phải có một cái chính sách riêng.
Cái chính sách ấy để đảm bảo rằng không phải xử lý ngắn hạn nữa.
Chứ nếu mà bây giờ anh cứ toàn xử lý ngắn hạn.
Thì cứ hết đợt này sang đợt khác, nó giống như là những các cái chợ tạm.
Nó giống như là những các cái buôn bán hè phố.
Tức là anh không đi vào cơ bản là nguyên nhân của nó tại sao nó lại ra cái này.
Theo.
Báo cáo kết quả kiểm tra của Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn.
Hiện trên địa bàn huyện có 61 công trình vi phạm.
Đặc biệt, có 27 công trình tại xã Minh Trí.
Và 18 công trình tại xã Minh Phú vi phạm rừng phòng hộ đặc dụng.
Số lượng công trình vi phạm là không hề nhỏ.
Trong đó có nhiều đại công trình với diện tích rất lớn.
Vào tháng 9 năm 1930.
Chấp hành chỉ thị của xứ ủy Bắc Kỳ.
Hội nghị tỉnh ủy Hà Nam đã quyết định tổ chức một cuộc mít tinh lớn có biểu tình tuần hành thị uy.
Nhằm phát động quân chúng đấu tranh bãi bỏ hội đồng cải lương, giảm sưu thuế.
Ủng hộ phong trào Soviet Nghệ Tĩnh và cuộc đấu tranh của nông dân vùng tiền hải Thái Bình.
Xã Bồ Đề, huyện Bình Lục được chọn làm địa điểm phát động cuộc biểu tình quan trọng này.
Thắng lợi của sự kiện lịch sử Tiếng trống Bồ Đề vào ngày 20 tháng 10 năm 1900.
Đã giáng một đòn mạnh mẽ vào bộ máy tay sai của đế quốc phong kiến ở địa phương.
Đồng thời là sự chứng minh hùng hồn cho lòng quả cảm và tinh thần yêu nước.
Tinh thần quật khởi cách mạng của giai cấp nông dân khi có Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo.
Nhân kỷ niệm 88 năm ngày diễn ra sự kiện.
Xin mời quý vị và các bạn cùng nhóm phóng viên của chúng tôi về thăm lại nơi diễn ra sự kiện lịch sử này.
Về xã Bồ Đề trong những ngày tháng 10, nơi đúng 88 năm về trước đã diễn ra cuộc khởi nghĩa.
Của giai cấp nông dân tỉnh Hà Nam, chúng tôi may mắn gặp được đảng viên lão thành Đỗ Quang Văn.
Người đã gắn bó cả cuộc đời mình với quê hương Bồ Đề.
Cũng chính ông là người đã được các bậc cha anh tham gia vào sự kiện tiếng trống Bồ Đề dìu dắt trưởng thành. 5 giờ sáng thì tiếng trống ở đình chùa hội này, tiếng chuông ở chùa hội này vang lên thì coi như là tất cả là kéo nhau tập trung vào cái đình chùa hội này và cái chợ này. Suốt cái cuộc biểu tình này từ xuất phát từ Bửu Đề rồi xuống đến Dốc Sú, xuống đến An Ninh, xong rồi xuống đến bãi tập, xong rồi là về Đông Thành, xong về.
Từ sự kiện tiếng trống Bồ Đề diễn ra vào rạng sáng ngày 20 tháng 10 năm 1930 cho đến suốt hai cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, người dân Bồ Đề luôn nêu cao tinh thần cách mạng, là nơi nuôi dưỡng cán bộ, bộ đội.
Đồng thời cũng đi đầu trong cuộc phát động.
Thóc không thiếu một cân, quân không thiếu một người, tham gia chống Pháp và chống Mỹ.
Xã Bồ Đề đã có hơn 100 người con trở thành anh hùng liệt sĩ. Đây là một cái thấm nhuần vào máu của toàn thể cán bộ và nhân dân Bồ Đề chúng tôi.
Thành chứng tích lịch sử, là địa chỉ đỏ không thể thiếu trong việc giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ mai sau.
Thưa quý vị, mỗi đứa trẻ đều là kết tinh tình yêu và hy vọng của người làm cha làm mẹ.
Ai cũng mong những thiên thần nhỏ chào đời sẽ mạnh khỏe, thế nhưng đôi khi chúng ta cũng không thể chống lại được quy luật của tạo hóa.
Những sự biến đổi gen không mong muốn. Nhưng thực tế, có những căn bệnh nếu được can thiệp sớm, trẻ sẽ trưởng thành bình thường như bao đứa trẻ khác.
Trăn trở với những nỗi đau ấy và cũng là lý do để Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trần Vân Khánh.
Trưởng bộ môn bệnh học phân tử, khoa kỹ thuật y học, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Gen Protein Trường Đại học Y Hà Nội.
Quyết định nghiên cứu về lĩnh vực gen, chẩn đoán trước sinh để tìm ra những liệu pháp điều trị nhằm hóa giải bệnh tật từ trong trứng nước.
Ngay từ khi là một cô sinh viên y khoa, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vân Khánh đã chứng kiến những nỗi đau vô vọng.
Của nhiều gia đình khi đứa con họ sinh ra không được như những đứa trẻ bình thường.
Sau 5 năm học tập và nghiên cứu tại Nhật Bản, khi trở về Việt Nam năm 2006.
Chị quyết tâm nghiên cứu theo đuổi phương pháp điều trị bệnh bằng liệu pháp gen.
Theo hướng loại bỏ đoạn gen có chứa đột biến.
Chị gặp rất nhiều khó khăn, nhưng cái đam mê của một nhà khoa học, cái tâm của một nữ bác sĩ chưa bao giờ có ý định dừng lại.
Cái kinh phí nghiên cứu cho một cái đề tài thì thường rất là hạn hẹp.
Trong khi đó, xét nghiệm phân tích gen cho một bệnh nhân thì thường là lớn.
Chính vì vậy mà không phải bệnh nhân nào cũng có được cái nguồn kinh phí hỗ trợ từ các đề tài nghiên cứu.
Thứ hai nữa là chính vì là vấn đề mới mẻ nên là để xin được các cái đề tài nghiên cứu.
Thì chúng tôi đã phải tìm hiểu rất là kỹ các cái tài liệu, các công trình nghiên cứu công bố trong và ngoài nước.
Để làm thế nào có thể thuyết phục được các nhà khoa học trong hội đồng chuyên môn.
Những kết quả nghiên.
Cứu của Phó giáo sư Khánh đã được các nhà khoa học, y học trong và ngoài nước đánh giá rất cao.
Và thực tế đã đem lại lợi ích trực tiếp cho nhiều người bệnh.
Phó giáo sư Khánh cũng là người Việt Nam đầu tiên triển khai thành công liệu pháp điều trị gen ở Việt Nam.
Sử dụng mô hình tế bào đối với bệnh lý di truyền.
Nhưng chị cho biết chị vẫn luôn ấp ủ nhiều dự định hơn nữa trong việc nghiên cứu gen để hóa giải bệnh nan y.
Trong vòng 5, 10 năm trở lại đây thì nghiên cứu bệnh lý di truyền ở Việt Nam.
Cũng đã bắt đầu tiến hành được khá là tốt.
Tuy nhiên thì vẫn chủ yếu tập trung vào nhóm các bệnh lý phổ biến nhất, chiếm tỷ lệ cao.
Việc phân tích gen thì cũng không quá khó khăn bởi vì chủ yếu tập trung vào vấn đề đơn gen.
Có thể là giải quyết những cái bệnh mà liên quan đến vấn đề đa gen hoặc là có thể giải mã cả một cái bộ gen người.
Ngày 6 tháng 3 năm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vân Khánh nhận giải thưởng Kovalevskaya năm 2000.
Giải thưởng dành cho những nhà khoa học nữ xuất sắc.
Và còn rất nhiều giải thưởng.
Bằng khen khác cho những nỗ lực, sự tận tụy và đam mê của chị với lĩnh vực nghiên cứu gen, chẩn đoán trước sinh.
Và mỗi khi nhìn thấy niềm vui của những gia đình khi chị đã dùng kiến thức nghiên cứu của mình.
Để giúp tình yêu của họ được sinh ra tròn đầy.
Chị luôn trân trọng và coi đó là những động lực để tiếp tục con đường nghiên cứu của mình.
Mang hạnh phúc toàn vẹn đến cho những gia đình.
Đóng góp cho nền y khoa nước nhà ngày càng ghi dấu ấn trên trường quốc tế.
Tiếp theo chương trình, Đà Nẵng tìm giải pháp tháo gỡ vướng mắc trong giám định tư pháp xây dựng.
Lạng Sơn huy động nguồn lực phát triển kinh tế cửa khẩu.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Công Thương, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thành phố.
Đã công bố danh mục nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực và nhóm sản phẩm công nghiệp tiềm năng.
Của thành phố giai đoạn 2018-2020.
Theo đó, danh mục 7 nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực bao gồm sản phẩm từ kim loại đúc sẵn.
Sản phẩm thiết bị điện, sản phẩm từ nhựa, cao su, sản phẩm thực phẩm chế biến.
Sản phẩm đồ uống, sản phẩm điện tử công nghệ thông minh, trang phục may sẵn.
Và một nhóm sản phẩm tiềm năng là sản phẩm thuốc, hóa dược và dược liệu.
Đây là nhóm các sản phẩm có khả năng cạnh tranh cao, năng lực sản xuất lớn.
Có tiềm năng thị trường trong nước và xuất khẩu, đóng góp đáng kể cho tổng sản phẩm nội địa.
Và phát triển kinh tế của thành phố và đáp ứng các tiêu chí chung của từng ngành.
Việc xác định nhóm các sản phẩm công nghiệp, nông nghiệp chủ lực của thành phố.
Với những tiêu chí được tổ chức thực hiện chuyên nghiệp, minh bạch.
Đảm bảo phát huy được lợi thế của thành phố, các doanh mục sản phẩm công nghiệp, nông nghiệp.
Mang tính đại diện, chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu ngành công nghiệp, nông nghiệp thành phố.
Các sản phẩm này còn đáp ứng nhu cầu cạnh tranh và là cơ sở quan trọng.
Để Thành phố Hồ Chí Minh tập trung nguồn lực phát triển.
Lập kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thành phố trong thời gian tới.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 cho biết.
Tính đến tháng 10 năm 2018, tại cảng Cát Lái tồn đọng hơn 35.000 container.
Trong đó có hơn 5.000 container tồn bãi hơn 90 ngày.
Theo đó, số container tồn đọng tại cảng Cát Lái được xử lý theo hai hướng.
Yêu cầu các hãng tàu vận chuyển số phế liệu nêu trên ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Theo quy định và tiến hành bán đấu giá, hàng không đạt tiêu chuẩn gây ô nhiễm môi trường thì tiêu hủy.
Kể từ tháng 6 năm 2018 đến nay, cảng Cát Lái đã ngừng tiếp nhận toàn bộ mặt hàng phế liệu nhựa.
Để tránh phát sinh thêm các container phế liệu vô chủ tại cảng này.
Hiện nay tại nhiều cảng biển, tình trạng phế liệu nhập khẩu vào Việt Nam diễn biến phức tạp.
Khi hàng nghìn container phế liệu ùn ứ tại các cảng biển từ năm này qua năm khác.
Do không đủ điều kiện thông quan.
Vấn đề đặt ra là cần siết chặt kiểm tra, kiểm soát thủ tục hải quan, giám sát hải quan.
Đối với hàng hóa trung chuyển tại cảng biển.
Vừa qua tại thành phố Đà Nẵng, Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng.
Phối hợp với Cục Bổ trợ Tư pháp, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị thảo luận giải pháp tháo gỡ vướng mắc.
Trong hoạt động giám định tư pháp xây dựng.
Với sự tham gia của gần 200 đại biểu đến từ 64 tỉnh, thành phố.
Tại hội nghị có nhiều tham luận đã chia sẻ kinh nghiệm, giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Và đề ra phương hướng trong thời gian tới nhằm đáp ứng yêu cầu tiếp tục đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả công tác giám định tư pháp và tư pháp xây dựng như thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Như phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm các quy chế phối hợp.
Tham mưu hoàn thiện cơ sở pháp lý đồng bộ, phù hợp với từng bộ ngành trong quản lý.
Giám định tư pháp xây dựng.
Theo thống kê, từ năm 2010 đến nay, cả nước có khoảng 350 vụ việc được trưng cầu và giải quyết.
Cơ bản đáp ứng yêu cầu hoạt động tố tụng.
So với trước đây, kết quả giám định đã có những chuyển biến tích cực.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có quyết định đình chỉ hoạt động hàng loạt bến thủy nội địa.
Trên địa bàn thành phố do các bến này đã hết hạn giấy phép hoạt động, không còn nhu cầu hoạt động.
Phố có 8 bến thủy nội địa với chức năng là bến tập kết vật liệu xây dựng.
Tiếp nhận nhiên liệu của các doanh nghiệp trên địa bàn quận Thủ Đức, quận 7, huyện Nhà Bè bị đình chỉ.
Do hết hạn giấy phép hoạt động.
Để đảm bảo an toàn lưu thông đường thủy và mỹ quan cho đô thị thành phố.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu trong 10 ngày kể từ ngày có quyết định.
Chủ các bến phải có trách nhiệm thanh thải biển báo hiệu.
Bích neo, chướng ngại vật trong phạm vi sử dụng vùng nước trước bến.
Thưa quý vị, trong những năm qua, tỉnh Lạng Sơn luôn coi trọng phát triển kinh tế cửa khẩu.
Để kinh tế cửa khẩu phát huy hiệu quả, từ năm 2009 đến nay.
Để tập trung đầu tư xây dựng, hoàn thiện các công trình, dự án phát triển kết cấu hạ tầng, kinh tế trọng yếu.
Bằng nguồn vốn ngân sách.
Đã có trên 50 công trình dự án quan trọng đưa vào sử dụng, phát huy được hiệu quả.
Như dự án tòa nhà trung tâm dịch vụ quốc tế cửa khẩu Hữu Nghị.
Dự án nâng cấp nhà kiểm soát liên hợp Cốc Nam, đường chuyên dụng vận tải hàng hóa qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Hiện có khoảng 2.500 đến 2.600 doanh nghiệp tổ chức kinh tế tham gia hoạt động xuất nhập khẩu.
Năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu trong khu kinh tế cửa khẩu ước đạt 5,2 tỷ đô la Mỹ, cao gấp 3,7 lần so với năm 2008. Chúng tôi hỗ trợ cái kinh phí, đặc biệt là.

Được chính phủ lựa chọn là một trong 9 khu kinh tế cửa khẩu trọng điểm để tập trung đầu tư phát triển.
Qua đó góp phần giúp tỉnh miền núi Lạng Sơn trong xóa đói giảm nghèo.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.